Để bảo đảm an ninh an toàn cho tuần lễ cấp cao APEC 2017.
Thành phố Đà Nẵng sẽ cấm các loại ô tô tải, ô tô chở khách trên 16 chỗ ngồi.
Trên một số tuyến đường trước và trong thời gian diễn ra sự kiện.
Theo đó, từ ngày mùng 3 đến hết ngày 12 tháng 11.
Thành phố Đà Nẵng sẽ cấm các loại xe bến hoạt động 24 trên 24 giờ.
Trên tất cả các tuyến đường trên địa bàn.
từ ngày mùng năm đến hết ngày mười hai tháng mười một
Tháng 11, cấm các loại ô tô tải, ô tô chở khách trên 16 chỗ ngồi.
Vào khu vực trung tâm thành phố, trừ những xe có phù hiệu phục vụ APEC.
Riêng xe vệ sinh môi trường vận chuyển rác thải, chất thải.
Được phép hoạt động từ 5 giờ đến 23 giờ.
Cũng từ ngày 3 tháng 11 đến hết ngày 12 tháng 11.
Cấm đậu đỗ xe trên 30 tuyến đường, trừ xe có phủ hiệu APEC.
Xe ra vào cảng Tiên Sa, xe đưa đón khách từ Hội An đi và đến Đà Nẵng.
Được phân luồng theo hướng khác.
Ngoài ra, thành phố Đà Nẵng sẽ tạm dừng hoạt động phun lửa, phun nước của cầu Rồng.
Không quay cầu sông Hàn trong các ngày mùng 4, mùng 5, 11 và 12 tháng 11.
Tạm dừng hoạt động các tàu du lịch trên sông Hàn vào các ngày mùng 9, mùng 10, 11 tháng 11.